Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Sau 4 ngày xét hỏi và nghị án, vào trưa ngày hôm nay, 1 tháng 12, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tuyên án đối với cựu giám đốc bệnh viện thành phố Thủ Đức Nguyễn Minh Quân và các đồng phạm.
Theo hội đồng xét xử, bị cáo Nguyễn Minh Quân là chủ mưu cầm đầu vụ án. Hành vi của các bị cáo trong vụ án là đặc biệt nghiêm trọng, gây thiệt hại lớn cho nhà nước.
Hội đồng xét xử quyết định tuyên phạt bị cáo Nguyễn Minh Quân 16 năm tù về tội tham ô tài sản, 5 năm tù về tội rửa tiền.
Tổng hợp hình phạt cho cả hai tội là 21 năm tù, cấm đảm nhiệm chức vụ liên quan đấu thầu trong 3 năm sau khi chấp hành án.
Bị cáo Nguyễn Văn Lợi 12 năm tù về tội.
Tham mô tài sản, 3 năm tù về tội rửa tiền, tổng hợp hình phạt cho cả hai tội là 15 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Trần Ngọc Diễm 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo. Các bị cáo còn lại cũng phải lãnh từ 3 năm tới 3 năm 6 tháng tù.
Về dân sự buộc bị cáo Nguyễn Minh Quân bồi thường 102,52 tỷ đồng.
Buộc bị cáo Nguyễn Lan Anh và Nguyễn Thị Ngọc Diễm nộp lại số tiền đã nhận của bị cáo Lợi.
Liên quan đến vụ.
Cướp tiệm vàng xảy ra tại thị trấn Châu Thành, huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đã ra lệnh tạm giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Lại Thế Việt, trú tại thành phố Hải Phòng để phục vụ cho công tác điều tra.
Theo điều tra ban đầu, vào tối ngày 30 tháng 11, Việt cùng với Huỳnh Hải Quang chú tỉnh Trà Vinh.
Sử dụng súng cướp tiệm vàng tại thị trấn Châu Thành, huyện Châu Thành.
Quang bước vào tiệm vàng và nổ súng trúng vào người chủ tiệm vàng gây thương tích và dùng vật cứng đập bể kính tủ tiệm vàng.
Cùng Việt lấy đi 6 lượng vàng rồi bỏ trốn.
Trên đường tẩu thoát, Quang đưa cho Việt một số tiền và yêu cầu thuê xe về thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng Việt đã bị bắt tại địa phận tỉnh Long An.
Còn Quang khi tẩu thoát về đến khu vực xã Bình Phú, huyện Càng Long thì gặp lực lượng công an chốt chặn nên bỏ chạy.
Rút súng dự định bắn trả. Do chạy với tốc độ cao không làm chủ được tay lái.
Nên người này đã tự ngã và tử vong tại chỗ. Vụ việc đang được cơ quan điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam 4 đối tượng gồm Nguyễn Đức Thắng, Tạ Văn Thiệp, thường trú tại thành phố Hải Phòng.
Nguyễn Thanh Hồng trú tại thành phố Biên Hòa và Phạm Mạnh Tuấn trú tại tỉnh Nam Định để điều tra làm rõ về hành vi cướp tài sản.
Đêm 15 tháng 11, qua công tác nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai phát hiện bắt quả tang nhóm đối tượng trên.
Đang đánh đập, đe dọa, uy hiếp, cướp tiền của một phụ nữ đã vay nặng lãi của chúng tại một quán nước giải khát trên địa bàn khu phố 3, phường Trảng Dài.
Vật chứng thu giữ là tiền, điện thoại di động cùng phương tiện có liên quan đến các đối tượng.
Khám xét nhanh nơi ở của bốn đối tượng trên, trong đó có tiệm cầm đồ tháng 15 tại khu phố 4C, phường Trảng Dài.
nơi đối tượng Thắng và Thiệp đang ở.
Lực lượng phá án phát hiện thu giữ một số hung khí nguy hiểm và nhiều tài liệu có liên quan.

Tiền chúng gom các cái thành viên lại, các cái nhóm để đòi nợ lại và bắt giữ bị hại này, khống chế, uy hiếp tinh thần và thậm chí là đánh đập nạn nhân để yêu cầu nạn nhân phải tìm mọi cách xoay được tiền để trả cho chúng.
Được biết, nhóm đối tượng này liên kết tạo ra những cạm bẫy rất tinh vi.
Khó thoát ra được. Khi nạn nhân hết khả năng chi trả, chúng gọi điện thoại, nhắn tin, sử dụng các đối tượng.
Có tiền án tiền sự, xăm mình tìm đến nơi ở, nơi làm việc của bị hại và người thân.
Chửi bới, đe dọa, uy hiếp tinh thần, đánh đập, ép buộc phải trả nợ.
Thậm chí đi đâu cũng phải thông báo và gửi định vị cho chúng biết.
Trường hợp nữ nạn nhân được lực lượng công an giải cứu đêm 15 tháng 11.
Từng vay tiền của nhiều đối tượng trong nhóm, trong đó có khoản vay khoảng hơn 100 triệu đồng.
Từ đầu tháng 8 năm 2023, nhưng đến giữa tháng 11.
Năm 2023 bị chốt lãi và gốc phải trả lên đến 1,3 tỷ đồng.
Do không có tiền trả nợ nên bị các đối tượng kè ép đến quán nước giải khát trên đánh đập, đe dọa uy hiếp.
Tôi cảm thấy số tiền quá cao nên tôi đã hết khả năng chi trả.
Cho nên tôi đã xin cho tôi có cơ hội được làm để trả nợ. Nhưng mà các đối tượng không chịu và dồn ép tôi đến một quán cà phê để bắt tôi phải cầu cứu những người thân mang tiền đến. Xong cái sự việc đấy em mới cảm thấy là mình ân hận và có lỗi. Việc ngăn chặn xóa sổ kịp thời được nhóm tín dụng đen hoạt động manh động kể trên đã góp phần răn đe, phòng ngừa loại tội.
nhưng mà các đối tượng không chịu và dồn ép tôi đến một quán cà phê
Đến các tổ chức tín dụng có uy tín để làm thủ tục vay, tuyệt đối không vay của.
Những đối tượng bên ngoài xã hội để tránh những hậu quả đáng tiếc xảy ra. Đồng thời.
nhưng mà các đối tượng không chịu và dồn ép tôi đến một quán cà phê để bắt tôi phải cầu cứu
những người không có tiền trả nợ nhưng mà các đối tượng không chịu và dồn ép tôi đến một quán cà phê để bắt tôi phải cầu cứu